Bấy lâu nay, sự nguy hiểm khi tự ý sử dụng thuốc, nhất là thuốc nhỏ mắt, vẫn được cảnh báo với liên tục các trường hợp biến chứng.
Điển hình là bệnh glucom hay còn gọi là thiên đầu thống dẫn đến mù lòa.
Nhưng vẫn còn không ít người chưa ý thức được mức độ nguy hiểm này.
Thậm chí là người lớn không chỉ dùng cho mình mà còn tự ý dùng cho trẻ nhỏ.
Tại Bệnh viện Mắt Trung ương thì đã ghi nhận không ít trường hợp bệnh nhân nguy cơ mù do việc tự ý nhỏ thuốc mắt như vậy.
Cậu bé 7 tuổi ở Hà Tĩnh này được chuyển lên Bệnh viện Mắt Trung ương với biểu hiện của bệnh glucom rất nặng, chỉ còn nhìn được bóng bàn tay mình.
Dù đã được điều trị tích cực, thay thủy tinh thể hai mắt, thị lực đã tăng, hiện được 1/10.
Nhưng đấy là còn may mắn vì chưa bị mù.
Được biết, trước cháu bị viêm kết mạc dị ứng, gia đình cho đi khám và được bác sĩ kê thuốc nhỏ mắt.
Sau đó cứ thấy mắt đỏ thì gia đình lại theo đơn cũ.
Mua thuốc tra cho con, thậm chí đã dùng tới 9 lọ mà không biết nó có chứa corticoid.
Chỉ dùng khi có chỉ định của bác sĩ, tuyệt đối không dùng kéo dài.
Glucom vốn vẫn được gọi là bệnh thiên đầu thống, rất nguy hiểm, làm giảm và mất thị lực.
Không có khả năng phục hồi.
Tại Bệnh viện Mắt Trung ương có tới hơn 30% bệnh nhân bị glucom do tra thuốc chứa corticoid kéo dài.
Chúng tôi gặp chủ yếu là một là các cái bội nhiễm do nấm, vi khuẩn, virus vào.
Sợ nhất là glaucom do dùng cortisone kéo dài.
Glaucom thì là sẽ không có đau nhức nhiều, mắt thì vẫn dễ chịu, êm ái.
Nhưng mà thỉnh thoảng thấy căng tức ở mắt và cái trường nhìn cứ giảm dần giảm dần.
Lúc đấy gần mù rồi bệnh nhân mới hoảng hốt đi khám.
Thứ hai là cái cortisone nó.
Nó gây đục thủy tinh rất là sớm.
Các bác sĩ khuyến cáo hậu quả khi tự ý sử dụng thuốc nhỏ mắt thường rất nặng nề, thậm chí gây mù vĩnh viễn.
Người dân khi có biểu hiện bất thường như nhìn mờ, đau, đỏ mắt cần đi khám chuyên khoa.
Và có thể dùng nước muối sinh lý để chăm sóc mắt hàng ngày.